Phó giáo sư tiến sĩ Lê Văn Truyền cho biết.
Do liên quan đến vấn đề đạo đức nên trong điều kiện bình thường,
Việc thử nghiệm vaccine không huy động trẻ em tham gia.
Do vậy, những vaccine ban đầu chỉ dành cho người lớn.
Sau một thời gian sử dụng, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
thì mới xem xét cho trẻ em sử dụng.
Vì vậy, hiện nay vaccine phòng COVID-19 đa phần để dành cho người lớn.
Và một số hãng mới bắt đầu nghiên cứu để sản xuất vaccine cho trẻ em.
Tại cuộc họp, các nhà khoa học cho biết.
Về nguyên tắc, các loại vaccine có cơ chế hoạt động.
Tác động đối với người lớn và trẻ em giống nhau.
Trước đó, bác sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng phía Bắc.
Thuộc Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Trong các loại vaccine COVID-19 đang được tiêm.
Chỉ có vaccine Pfizer đã có thử nghiệm lâm sàng.
Ở người từ 12 đến 18 tuổi.
Hãng này cũng đã thử nghiệm lâm sàng cho nhóm dưới 12 tuổi.
Tại Mỹ, vaccine này được yêu cầu bổ sung đối tượng.
Cho thử nghiệm lâm sàng trước khi FDA Mỹ thông qua cho nhóm trẻ nhỏ hơn.
Tuy nhiên, vaccine đã có đủ độ an toàn để tiêm cho trẻ em.
Tại Việt Nam, hiện chưa tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Vì số lượng vaccine còn rất hạn chế, cần nhắm đến đối tượng nguy cơ cao hơn.
Bên cạnh đó, trẻ em nếu mắc COVID-19 thường có triệu chứng.
Biến chứng nhẹ hơn rất nhiều so với người lớn mắc bệnh.
Tại nước ta, tỷ lệ bệnh nhi mắc COVID-19.

vào giữa tháng bảy năm hai nghìn hai mươi tỉ lệ mắc covid mười chín trở nặng và tử vong chưa có
Bộ Y tế đã đàm phán với hãng Pfizer.
Và đang làm thủ tục để ký cam kết mua thêm 20 triệu liều vaccine COVID-19.
Tiêm cho trẻ em từ 12 đến 18 tuổi.
Hiện theo thống kê, nước ta có khoảng 9 triệu trẻ em ở trong độ tuổi này.
Tiến sĩ Thái thông tin thêm, thế giới đã ghi nhận những trường hợp viêm cơ tim.
sau khi tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em

Dù rất hiếm.
Trẻ em rất hiếu động, không để ý dấu hiệu sức khỏe sau tiêm như người lớn.
Nếu có những hành động quá sức như nô đùa, thể thao sẽ ảnh hưởng tới sức khỏe nhiều.
Do đó, khi tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Cần theo dõi cẩn trọng giống như tiêm các loại vắc xin khác trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Hiện tại thì Bộ Y tế cũng chưa có hướng dẫn về tiêm vaccine phòng COVID.

Vậy khi nào có vaccine ngừa Covid?

Mới đây, tại hội nghị ngành giáo dục toàn quốc vào cuối tháng
8, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Giáo dục Đào tạo phối hợp với Bộ Y tế để tìm nguồn vaccine tiêm cho trẻ.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng có đề nghị tìm nguồn.
Vắc xin để trẻ có thể đến trường từ học kỳ 2 tới đây.
Trong văn bản mới đây phúc đáp yêu cầu này, Bộ Y tế cũng cho biết đang tích cực tìm nguồn vaccine.
Nhưng thời điểm hiện nay khi vaccine còn hạn chế mới tập trung tiêm chủng cho nhóm ưu tiên theo nghị quyết 21 và người từ 18 tuổi trở lên.
Khi có vaccine, Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn mới.
Theo thông tin của báo Tuổi Trẻ, từ giữa năm Bộ Y tế đã có cuộc họp với nhà sản xuất vaccine Pfizer.
Vaccine có chỉ định sử dụng tiêm chủng cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Sau cuộc họp này, Bộ Y tế đã đạt được thỏa thuận với Pfizer bán thêm cho Việt Nam trên 20 triệu liều Pfizer dành cho nhóm trẻ này.
Ngoài hợp đồng mua 31 triệu liều trước đó.
Hiện Việt Nam có 9 triệu trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Nên vaccine đã có thỏa thuận đủ sử dụng tiêm ngừa cho các cháu.
Cho đến nay, các thủ tục để nhập khẩu lô vaccine này như giấy phép khẩn cấp bổ sung, văn bản của chính phủ cho phép mua sắm trong điều kiện đặc biệt đều đã sẵn sàng.
Việc vận chuyển vaccine cũng đã có thông báo trong 3 tháng cuối năm sẽ có khoảng 48 triệu liều vaccine Pfizer về Việt Nam.
Trong đó tháng 10 là 12.
Triệu liều, tháng 11 và 12 khoảng 36 triệu liều.
Như vậy, 9 triệu trẻ em từ 12 đến 17 tuổi sẽ được thu xếp tiêm chủng sớm nhất từ khoảng tháng 10.
Nếu chậm hơn cũng sẽ là khoảng tháng 11, tháng 12.
Tuy nhiên, nếu càng được tiêm sớm, trẻ càng sớm được đến trường.
Nhất là tại các tỉnh thành đang có kế hoạch triển khai chương trình công dân vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện cũng đã có kế hoạch tiêm sớm cho trẻ em nếu có nguồn vaccine.
Nhiều tỉnh thành khác cũng có kế hoạch tương tự.
Với 9 triệu trẻ, nếu dồn lực cả nước có thể hoàn tất tiêm cho các cháu trong vòng 1 tháng, trong khi vẫn giữ tốc độ tiêm chủng như hiện nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 31 tháng 8, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh đã có tờ trình để đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Có kế hoạch tổ chức tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 cho học sinh từ 12 đến 18 tuổi với nguồn vaccine phù hợp.
Việc tiêm vaccine cần tổ chức trước khi kết thúc học kỳ 1 để học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp vào học kỳ 2.
Số lượng đề xuất tiêm vaccine là hơn 642.000 học sinh.
Theo Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, trường Đại học Y Dược Tp HCM.
Hiện nay các loại vaccine phòng COVID-19 chưa được thử nghiệm đầy đủ ở trẻ em.
Đối với trẻ em nói chung, nếu không mắc bệnh nền hay béo phì thì ít nguy cơ diễn tiến bệnh nặng khi mắc COVID-19.
Do đó rất cần tiêm vaccine cho trẻ em mắc bệnh nền béo phì.
Ông Dũng cho biết thêm, đến nay đã có một số quốc gia tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Nhằm đẩy tỷ lệ tiêm chủng cao hơn, từ đó giúp bảo vệ người lớn tuổi.
Vì họ không chịu tiêm.
Những quốc gia nào đã tiêm cho người lớn tuổi thì điều này tốt hơn.
Vì sẽ tạo hàng rào miễn dịch cộng đồng. Một khi họ không nhiễm thì trẻ em cũng không nhiễm.
Ở nước ta hiện đã và đang tiêm cho người trưởng thành và người lớn tuổi.
Điều này có thể giúp bảo vệ được trẻ em thông qua miễn dịch quần thể.
Dù trẻ không tiêm. Nếu đã tiêm đủ cho người trưởng thành nhưng trẻ em vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Thì lúc này việc đánh giá lợi ích, nguy cơ của tiêm chủng cho trẻ em là cần thiết để điều chỉnh chiến lược tiêm chủng.
Nhu cầu đến trường học bình thường là nhu cầu chính đáng của trẻ và tất cả mọi gia đình.
Nhưng trong tình hình hiện nay, khi trẻ được tiêm vaccine và Việt Nam có miễn dịch cộng đồng.
Thì nhu cầu này mới có thể được đáp ứng.
Ông Đặng Hoa Nam, Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Cả nước có gần 40.000 trẻ em là F0, F1 tính đến ngày 31 tháng 8.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 2.500 trẻ.
Thực tế, Thành phố Hồ Chí Minh có 7 trên 39 cơ sở nuôi dưỡng trẻ ngoài công lập có trẻ em và người chăm sóc là F0 với gần 150 trẻ.
Đặc biệt, nhiều em trong số này sức khỏe yếu, khuyết tật, mắc bệnh nền.
Do vậy, ông Nam đề xuất nghiên cứu sản xuất vaccine ngừa COVID-19.
Cho trẻ và người dưới 18 tuổi.
Bà Nguyễn Thị Thanh Ngọc, Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế nhấn mạnh.
Bộ này đã tiêm vaccine cho cán bộ nhân viên y tế, cha mẹ các em trong khu cách ly.
và hướng dẫn tiêm vaccine cho phụ nữ mang thai trên 13 tuần.
Sắp tới, Bộ Y tế sẽ ưu tiên tiêm vaccine cho trẻ em dưới 18 tuổi từ nguồn viện trợ quốc tế.
Đặc biệt là các điểm nóng nhiều ca tử vong như ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Theo tiến sĩ Anne Chu, chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam.
Trẻ dưới 18 tuổi chiếm khoảng 8,5% tổng số trường hợp được báo cáo, có tỷ lệ tử vong tương đối thấp.
So với các nhóm tuổi khác và bệnh thường ở mức độ nhẹ.
Ngoài ra, vaccine được phát triển thử nghiệm và cấp phép sử dụng khẩn cấp ở người lớn trước thay vì trẻ em.
Nguyên nhân là do COVID-19 nguy hiểm và nghiêm trọng hơn ở những người lớn tuổi.
Hiện vaccine cho trẻ em đang tiếp tục được nghiên cứu.
Tháng 7 năm 2021, nhóm cố vấn chiến lược của WHO về tiêm chủng đã kết luận rằng.
Vaccine Pfizer-BioNTech phù hợp cho trẻ từ 12 tuổi trở lên.
Tuy vậy, Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị chỉ sử dụng cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Khi đạt bao phủ vaccine cao với hai liều như trong lộ trình ưu tiên tiêm vaccine COVID-19.
Tiến sĩ Chu cho hay.
Hiện chưa có dữ liệu về hiệu quả và độ an toàn của vaccine cho trẻ dưới 12 tuổi.
Nên WHO khuyến cáo là chưa nên tiêm chủng.
Điều quan trọng vẫn là chúng ta phải dạy trẻ các biện pháp phòng ngừa COVID-19.
Như giữ khoảng cách an toàn, không tập trung đông người.
Đeo khẩu trang đúng cách, rửa tay thường xuyên ở nơi thoáng khí.
Tiến sĩ Annie Chu nói.
Thứ trưởng Nguyễn Thị Hà, Bộ Lao động Thương binh Xã hội nhấn mạnh.
Sẽ cùng các bên liên quan sớm xây dựng, đề xuất phương án đề nghị viện trợ.
Nhập khẩu, nghiên cứu, sản xuất vaccine để báo cáo chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ chủ trương kế hoạch tiêm chủng phòng COVID-19.
Cho trẻ em và người dưới 18 tuổi.
Nếu có vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ em thì trẻ trong các cơ sở chăm sóc.
Nuôi dưỡng trẻ em tập trung và học sinh tại điểm nóng COVID-19 sẽ được ưu tiên.
Và ý kiến của các tổ chức quốc tế, địa phương và các bộ liên quan.
Thứ trưởng Nguyễn Thị Hà nhấn mạnh các biện pháp bảo vệ trẻ em trong đại dịch COVID-19.
Như ưu tiên điều trị, chăm sóc trẻ F0, F1, cung ứng thuốc, gói an sinh cho gia đình có trẻ em F0, F1.
Lồng ghép chương trình phòng chống xâm hại, bạo lực kể cả trong việc học trực tuyến.
Việc nghiên cứu sản xuất vaccine ngừa COVID-19 cho trẻ em được nhiều chuyên gia trong và ngoài nước.
Nhấn mạnh trong hội nghị đánh giá và triển khai giải pháp bảo vệ, chăm sóc giáo dục trẻ em.
Trong đại dịch Covid-19 diễn ra gần đây.